Với tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản, bị cáo Võ Thị Túc trú tại thành phố Quy Nhơn.
Vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định tuyên bản án 17 năm tù.
Theo có trạng từ năm 2006 đến cuối năm 2017, Võ Thị Túc đã mở nhiều dây hụi.
Và làm chủ hụi của nhiều dây hụi, hụi có lãi.
Những năm đầu việc hốt hụi và đóng hụi đúng như thỏa thuận.
Đến năm 2014, sau khi mất khả năng thanh toán, Túc không cho con hụi biết.
Mà tiếp tục làm chủ hụi và giả mạo hụi viên để hốt hụi.
Vay tiền của nhiều hụi viên với lãi suất cao.
Đến cuối năm 2017, Túc mất khả năng chi trả nên đã bỏ trốn chiếm đoạt tiền hụi.
Và tiền vay của 85 bị hại với tổng số tiền là hơn 5 tỷ đồng.